Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ cho biết một đối tượng có vũ trang đã xâm nhập vào một nhà máy ở tỉnh Kocaeli, Tây Bắc nước này và bắt giữ các nhân viên làm con tin.
Nguồn tin cũng cho hay kẻ xâm nhập và bắt giữ con tin dường như nhằm phản đối các cuộc tấn công của Israel nhằm vào dải Gaza.
Vụ đột kích xảy ra vào lúc 15 h ngày 1 tháng 2 theo giờ địa phương, tức khoảng 19 giờ cùng ngày giờ Việt Nam.
Đối tượng không rõ danh tính mang theo súng đã đột nhập vào một nhà máy ở khu công nghiệp Gebze tại tỉnh Kocaeli.
Hiện không rõ số lượng nhân viên có mặt trong nhà máy tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Cảnh sát đã phong tỏa khu vực gần hiện trường, đồng thời đang cố gắng thuyết phục đối tượng này đầu hàng.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ hiện chưa đưa ra bất cứ bình luận nào liên quan đến vụ việc. What appeared to be a suicide vest.